Trong tháng 12 năm 2021 để có giải pháp ngăn chặn, kiểm soát, đẩy lùi các trường hợp nhiễm COVID-19 chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, Văn phòng Chính phủ cũng ban hành công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo các biện pháp đẩy nhanh chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Báo cáo số lượng vaccine phòng covid mười chín về trong tháng mười hai năm 2021 để tiêm đủ so với nhu cầu.
Việc triển khai xã hội hóa thuốc điều trị COVID-19 và đưa vào bình ổn giá. Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Trong giai đoạn hiện nay, Hà Nội đã áp dụng việc cách ly điều trị tại nhà đối với những F thể nhẹ, không triệu chứng, đủ điều kiện.
Điều này phù hợp với tình hình thực tế khi mà số ca mắc mới COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục tăng nhanh trong thời gian gần đây.
Sở Y tế Hà Nội dự báo là số F sẽ tiếp tục tăng.
Công tác chăm sóc điều trị F0 tại nhà sẽ căng thẳng hơn và cần sự theo dõi, xử lý kịp thời, lưu ý để đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm ra cộng đồng.
Gia đình này có 4 người thì hai người dương tính covid 19.
Vì đủ điều kiện cách ly tại nhà theo quy định, nên nhân viên trạm y tế phường Thịnh Liệt đã hướng dẫn đầy đủ cho bệnh nhân cách tự theo dõi sức khỏe.
Phát những loại thuốc cơ bản dành cho f nhẹ và theo dõi hàng ngày.
Hiện tình hình sức khỏe của hai F đều ổn định.
Hỏi trạm y tế thì trạm y tế trả lời là cách ly tại nhà thì cho con ngủ phòng riêng.
Và ở phòng riêng, nhà tắm riêng và mọi thứ vật dụng của con là để riêng.
Sốt thì uống hạ sốt và uống xê sủi, ho thì uống thuốc ho.
Hỏi con liên tục là có khó thở hay là gì không? Thì con trả lời là không thì mẹ yên tâm hơn.
Khi mà ghi nhận ca F0 thì chúng tôi đã có phân tầng và những cái trường hợp nào mà nặng.
Với cả cao tuổi thì chúng tôi đã chuyển tuyến.
Còn những trường hợp nhẹ thì chúng tôi.
Cho ở nhà để điều trị tại nhà và hàng ngày sẽ có nhân viên y tế là đến đo nhiệt độ và phát thuốc.
Nếu như có các cái ca nhiễm mà có biểu hiện như sốt cao hay khó thở thì chúng tôi lại sẽ chuyển 115.
Hiện quận Hoàng Mai có gần 400 trường hợp F đủ điều kiện điều trị tại nhà theo hướng dẫn.
Mỗi trạm y tế phường có từ 8 đến 10 nhân lực.
Ngoài việc theo dõi điều trị những f đang điều trị tại nhà.
Y tế cơ sở tại các phường đang đồng thời phải thực hiện các nhiệm vụ điều tra truy vết những trường hợp F trong cộng đồng.
Chúng tôi điều động và huy động cán bộ y tế ở các phòng khám đa khoa của các chuyên khoa.
Để phục vụ cho các việc từ lấy mẫu rồi làm xét nghiệm đến điều tra và thực hiện cách ly điều trị F0 tại cộng đồng.
Đối với điều trị thì chúng tôi đã huy động được những cán bộ có chuyên môn của các phòng khám đa khoa.
Để hỗ trợ tốt nhất cho cái việc điều trị F0 tại cộng đồng.
Trong thời gian tới, dự báo số F tiếp tục tăng nhanh.
Theo các chuyên gia, việc điều trị tại nhà sẽ tạo thuận lợi cho người bệnh, đồng thời giảm tải cho tuyến trên.
Nhưng nhiệm vụ của tuyến y tế cơ sở trong công tác chăm sóc điều trị F tại nhà sẽ căng thẳng, áp lực hơn.
Y tế cơ sở cũng là một trong những thành phần phải đảm bảo được cái ngăn ngừa cái nguy cơ.
Mà cái người bệnh người ta tiếp tục người ta lây lan phát tán ra cho những người xung quanh họ.
Thế cho nên cái việc giám sát của y tế cơ sở người ta cũng sẽ phải vất vả thêm rất.
Và thứ ba là y tế cơ sở phải theo dõi sát và phải bố trí cái việc là phát hiện sớm được những ca diễn biến nặng.
Và vận chuyển đến những cơ sở điều trị một cách kịp thời.
Để giảm tải cho ngành y tế, Sở Y tế Hà Nội cũng xây dựng thêm lực lượng hỗ trợ tại từng địa phương.
Để cùng làm nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc F như hội phụ nữ, đoàn thanh niên, học sinh, sinh viên tình nguyện.
Lực lượng này sẽ giảm tải cho tuyến đầu và giúp người dân khi không may bị nhiễm.
Sẽ được chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Ngoài ra, những người không đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ được điều trị tại trạm y tế lưu động.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động trên toàn địa bàn.
Với sự chuẩn bị chu đáo và trang bị đầy đủ trang thiết bị để phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Học sinh lớp 9 và lớp 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những ngày học trực tiếp đầu tiên một cách an toàn.
Tuy nhiên thì vừa dạy học và vừa phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Thì chi phí cho công tác chống dịch là nỗi lo của nhiều trường.
Ghi nhận tại một số trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm.
Ngoài bố trí nhân viên đo thân nhiệt ngay từ cổng.
Thì có trường còn trang bị máy đo nhiệt độ bằng tia hồng ngoại kết hợp rửa tay tự động.
Trước mỗi lớp học đều có nước rửa tay sát khuẩn, bổ sung thêm cơ sở vật chất cho phòng cách ly.
Và một số dụng cụ y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, về lâu dài thì chi phí phục vụ cho công tác chống dịch là con số không nhỏ.
Vì phải sống chung với dịch đến bao giờ thì chưa xác định được.
Chưa kể đến trường hợp xuất hiện F0. Theo quy định thì nếu mà có học sinh F0 trong lớp thì chúng tôi sẽ cách ly và chúng tôi tiến hành test cho một lớp khoảng 30 em.
Và chúng tôi test gộp thì khoảng 3 em vào một chỗ để test.
Như vậy thì cái vấn đề là chi phí cho cái test nhanh nó cũng là một vấn đề mà chúng tôi rất là quan tâm.
Tài chính nên hỗ trợ chúng tôi về cái việc mà mua cồn 70 độ.
Rồi hỗ trợ một số cái như là khẩu trang N95.
Loại khẩu trang này thì chúng tôi đảm bảo hơn.
Khi mà có học sinh nghi ngờ là F0, F1 thì chúng ta có thể cấp cho các em.
Để các em có thể là sử dụng trong thời gian mà chúng tôi liên hệ với bên y tế để hướng giải quyết cho các em.
Nhiều giáo viên vừa dạy trực tuyến vừa dạy trực tiếp.
Còn ban giám hiệu thì kiêm nhiệm thêm vai trò ban chỉ đạo phòng chống dịch trong nhà trường.
Và để đi vào hoạt động được hiệu quả lâu dài, đặc biệt là trong thời điểm học sinh đi học trở lại.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch trong nhà trường vẫn còn nhiều mong mỏi.
Khi mà chúng ta xây dựng cái ban phòng chống dịch Covid của nhà trường.
Thì tôi cho rằng không phải xây dựng để mình làm báo cáo.
Mà xây dựng phải hoạt động một cách hiệu quả.
Vì cái công tác phòng dịch này, người lãnh đạo nhà trường.
Hoặc cái ban phòng chống mà lơ là, thiếu cái nhận thức đúng đắn.
Thì cái tai hại nó vô cùng.
Như vậy thì chúng ta phải biết là phải có một cái chế độ chính sách cho cái ban phòng dịch này.
Chứ chúng ta 2 năm nay chúng ta xây dựng.
Phải nó làm rất nhiều, làm rất nhiều.
Nhưng mà chưa có cái chế độ chính sách cho cái quy định số tiết hay như thế nào.
Cái sự đãi ngộ như thế nào.
Thì chính tôi đã người đứng đầu làm thì tôi phải nói là vô cùng vất vả.
Thì các thầy cô chủ nhiệm đi theo cũng vậy nữa.
Thì người ta làm vất vả lắm nhưng mà rõ ràng cái chế độ thì không có.
Dẫu biết rằng vẫn còn rất nhiều những trăn trở.
Và nhu cầu cần được hỗ trợ kinh phí cho các trường là cần thiết.
Để tháo gỡ cho tình huống khó khăn.
Trước mắt, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về việc hỗ trợ que test nhanh covid mười chín cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Thành phố sẽ quan tâm để không tạo thêm gánh nặng cho ngành giáo dục.
Cái đó thì trong chính sách chung của thành phố.
Trong cái kinh phí phòng chống dịch.
Thì chắc chắn thành phố sẽ quan tâm và giải quyết một cách hợp lý nhất.
Các yêu cầu để không tạo ra gánh nặng cho ngành giáo dục.
Nói chung và các trường nói riêng.
Thì chắc chắn sắp tới thì sẽ có những quy định cụ thể.
Như tôi đã nói là trong quá trình chúng ta vận hành.
Thì sẽ rút kinh nghiệm và cái hướng là chúng ta phải tạo ra cái môi trường.
Giảng dạy và học tập thuận tiện nhất cho học sinh của chúng ta.
Do đó những cái vấn đề liên quan đến thủ tục, liên quan đến tài chính.
Liên quan đến trang thiết bị đảm bảo sức khỏe.
Các cháu sẽ được ưu tiên để được xử lý sớm nhất có thể.
Trước mắt, nhiều trường đã cân đối hợp lý nguồn tài chính.
Trên tinh thần tiết kiệm làm sao đủ nhưng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Kết hợp trung tâm y tế địa phương để thực hiện xét nghiệm tầm soát.
Nhưng cũng chỉ ở một giới hạn cho phép.
Điều mà các thầy cô mong muốn là cần có sự hỗ trợ hợp lý.
Để giáo viên yên tâm giảng dạy và làm tốt công tác phòng chống dịch trong nhà trường.
Đến thời điểm này, nhiều địa phương trong cả nước đã triển khai.
Và lên kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Đối tượng được tiêm mũi 3 là những người từ 50 tuổi trở lên.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch, người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, người đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước.
Triển khai tiêm bổ sung mũi 3 và nhắc lại cho lực lượng tuyến đầu là nhân viên y tế.
Công an, quân đội, người suy giảm miễn dịch.
Thành phố dự kiến tiêm mũi 3 cho người dân trong hai giai đoạn.
Đợt 1 từ ngày 10 tháng 12 đến hết năm, đợt 2 diễn ra trong cả năm 2022.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã thống nhất từ ngày 18 tháng 12 triển khai tiêm mũi 3.
Tăng cường vaccine phòng covid mười chín trên phạm vi toàn tỉnh.
Và phấn đấu cơ bản hoàn thành trong quý I năm 2022.
Tỉnh Bình Dương vừa quyết định thay đổi kế hoạch tiêm mũi 3.
Theo đó, thì tỉnh này sẽ tiến hành tiêm mũi 3 phòng COVID-19.
Cho toàn dân trên địa bàn vào đầu tháng 1.
2022 thay vì tháng 12 năm 2021 như kế hoạch trước đó.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Là thành phố đã có kế hoạch và chủ trương về việc tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trên địa bàn.
Những người có nguy cơ cao như người già, người nhiều bệnh nền.
Sẽ được tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi có ý kiến từ Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ sớm triển khai.
Việc tiêm phủ mũi 3, trước mắt là tập trung cho nhóm đối tượng ưu tiên.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Chỉ tính trong vòng 3 ngày qua, địa phương này đã ghi nhận hơn 800 ca mắc mới.
Ba phường xã trên địa bàn thành phố bao gồm xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà và phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Bắt đầu thiết lập vùng cấp độ 4.
Công tác phòng dịch tại khu vực vùng đỏ vì thế cũng được siết.
ghi nhận của phóng viên truyền hình công an nhân dân
Đây là lần thứ ba phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà chuyển cấp độ.
Ở mức nguy cơ cao.
Hiện phường đang thiết lập 8 chốt phong tỏa cứng và một chốt mềm.
Việc kiểm soát người ra vào và các hoạt động buôn bán, giao thương bên trong.
Vùng cấp độ 4 cũng được siết chặt hơn.
Chỉ một số trường hợp thật sự cần thiết mới được phép di chuyển vào vùng đỏ.
Tuy nhiên, phải đảm bảo điều kiện có giấy xác nhận của cơ quan.
Tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy đi đường chứng nhận.
Đã điều trị khỏi Covid-19 trong vòng 6 tháng.
Chúng tôi thiết lập cái vùng đỏ, vùng nguy hiểm này.
Để hạn chế cái việc người dân ra vào trong cái vùng đỏ này.
Từ đó chúng tôi sẽ tiếp tục bóc tách những F0, F1, F2.
Để làm như thế nào đó quản lý trong thời gian sắp đến đây.
Thực sự là cái khu vực này, đoàn này cho nó sạch.
Và trả lại cái môi trường cho nhân dân.
Công an phường và Ủy ban nhân phường sẽ đẩy mạnh cái việc xử phạt vi phạm hành chính.
Lý do là trong thời gian vừa qua là phường An Hải Bắc đã nhiều lần.
Thực hiện triển khai công tác phòng chống dịch.
Hiệu quả của việc tuyên truyền bây giờ đã nâng lên rất là cao.
Ý thức của người dân ngày chấp hành ngày càng tốt.
Nên cái việc xử phạt nó phải được đẩy mạnh lên.
Để nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống dịch nói chung.
Cũng như là giữ được cái tình hình dịch kiểm soát được.
Khoanh vùng dập dịch trong thời gian trước Tết.
Ghi nhận tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang là địa bàn tiếp giáp.
Khu công nghiệp Hòa Khánh nên phần lớn số ca mắc.
Đều liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại đây.
Tính đến ngày 13 tháng 12, toàn xã ghi nhận gần 100 F.
Và đang thiết lập hàng chục điểm phong tỏa.
Với đặc thù địa bàn nông thôn, nhiều ngõ ngách.
Nên việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo cấp độ 4 cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó việc tuyên truyền, nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch.
Là vấn đề luôn đặt lên hàng đầu.
Nhất là ở chợ đây, rồi là có cái khu tiểu thương.
Phát cái quán xá lớn nhỏ ở địa phương này.
Chúng tôi làm tốt công tác vận động và tuyên truyền.
Và có những địa phương thì vấn đề ủy ban dân và công an.
Thì cũng có giải pháp rồi là cũng phải là xử lý.
Những đối tượng mà không chấp hành.
Công tác mà kiểm tra xử lý, cái mục đích cao nhất.
Không phải là về xử phạt vi phạm hành chính.
Mà là làm sao cho bà con dân thấy được.
Cái trách nhiệm cũng như là cái ý thức.
Phòng chống dịch để làm sao để giữ được sức khỏe.
Cho mình, cho gia đình và cho mọi người trong xã hội.
Để làm sao cho để đẩy cái mục đích cao nhất.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Thì lúc đó thì cái công tác triển khai.
Các công tác về phòng chống dịch ở Hòa Sơn.
Mới thành công và đạt được hiệu quả cao nhất.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Sẽ có khó khăn nhất định.
Mỗi người dân cần phải thay đổi thói quen.
Ý thức sống chung an toàn là góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản.
Giao cho Sở Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Thông tin chính xác, kịp thời, công khai, minh bạch.
Về phân bổ chủng loại vaccine, tiến độ tiêm chủng vaccine.
Phản ứng sau khi tiêm vaccine để người dân yên tâm.
Tiếp tục tiêm ngừa, không phân biệt các loại vaccine.
Theo đó, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đề nghị lãnh đạo.
Các sở ban ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các quyện thành phố phối hợp với ngành y tế.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh hoàn thành 100% tiêm mũi hai.
Cho người từ 18 tuổi trở lên trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một, mũi hai.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và tiêm mũi ba cho người.
Đã tiêm đủ hai liều cơ bản, đảm bảo đúng tiến độ tiêm chủng.
thời gian và đối tượng, huy động tất cả các lực lượng.
Trang thiết bị cần thiết, hỗ trợ địa phương.
Thực hiện chiến lược thần tốc tiêm chủng để hoàn thành mục tiêu đề ra.
Các đơn vị trực thuộc Sở Y tế, các cơ sở khám chữa bệnh.
Cơ sở tiêm chủng trên địa bàn tỉnh quán triệt và thực hiện tốt.
Việc tiếp nhận, theo dõi, điều trị, quản lý tất cả f.
Không để xảy ra tình trạng f không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được cấp phát thuốc điều trị.
Trong ngày 14 tháng 12, tỉnh Cà Mau ghi nhận 1.011 ca mắc Covid-19 mới.
Trong đó có 859 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Tỉnh Cà Mau ghi nhận hơn 1.000 ca F một ngày.
Địa phương có số ca mắc cao nhất là thành phố Cà Mau với 654 trường hợp.
Kế đến là huyện Trần Văn Thời với 113 F ghi nhận trong ngày.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Sở Y tế tỉnh Cà Mau có công văn đề nghị tất cả các cơ sở y tế công lập.
và ngoài công lập tiếp tục tham gia vào các hoạt động phòng chống dịch.
Nhất là tham gia trạm y tế lưu động nhằm hỗ trợ các địa phương chăm sóc.
Tại nhà. Theo đó, mỗi bệnh viện ngoài công lập, mỗi phòng khám đa khoa tư nhân đăng ký tham gia phụ trách.
Ít nhất một trạm y tế lưu động trên địa bàn huyện, thành phố và xã phường thị trấn.
Ngoài ra, để đáp ứng yêu cầu điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế Cà Mau chỉ đạo kích hoạt bệnh viện dã chiến số 8.
Với quy mô 300 giường tại trường chính trị tỉnh Cà Mau.
Đồng thời giao Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau tổ chức điều hành mọi hoạt động.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 8 để điều trị hiệu quả bệnh nhân Covid-19. Để đáp ứng cho việc điều trị bệnh nhân Covid-19 trong bối
Cảnh số ca mắc liên tục gia tăng.
Tỉnh Cà Mau vừa kêu gọi các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hỗ trợ cho tỉnh thuốc kháng virus để điều trị cho bệnh nhân covid.
Tính từ đầu mùa dịch đến ngày 12 tháng 12, tổng số ca mắc Covid-19 tại Cà Mau là 18.225 ca.
Theo nhận định của ngành y tế Cà Mau, dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Dự báo trong những ngày tới, số ca mắc Covid 19 tiếp tục gia tăng.
Điều này gây quá tải trong các cơ sở điều trị, thiếu trang thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ người bệnh, đặc biệt là thuốc kháng virus sars cov hai.
Do đó, Cà Mau kêu gọi các tổ chức cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hỗ trợ cho tỉnh thuốc kháng virus hoặc tạo điều kiện cho tỉnh được mua thuốc kháng virus.
Để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Ngoài ra, để kiểm soát dịch bệnh, giảm ca mắc, giảm chuyển tầng nặng.
Và giảm tử vong do mắc Covid 19 trên địa bàn, Sở Y tế tỉnh Cà Mau có văn bản đề nghị.
Tất cả các cơ sở y tế công lập và ngoài công lập tiếp tục góp công góp sức.
Vào các hoạt động phòng chống dịch, nhất là tham gia trạm y tế lưu động.
Để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò là đầu tàu kinh tế nên xây dựng xã hội số.
Ngay từ những thay đổi hậu Covid-19, tiến tới mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố chuyển đổi số và thành phố xã hội số.
Đây là ý kiến của đông đảo kiều bào tại buổi gặp gỡ người Việt Nam ở nước ngoài.
Đóng góp ý kiến cho sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh hậu Covid-19 vào chiều qua.
Với sự tham gia của 130 đại biểu là chuyên gia, trí thức, doanh nhân người Việt Nam.
Ở nước ngoài, kiều bào trẻ đến từ 21 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Hội nghị đã nhận được 26 tham luận góp ý đề xuất các giải pháp giúp Thành phố Hồ Chí Minh.
Phục hồi kinh tế hậu Covid-19, phát triển bền vững và chuyển đổi số xây dựng đô thị thông minh.
Theo giáo sư Đặng Lương Ngô, Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đầu tàu kinh tế.
Nên xây dựng xã hội số ngay tại đây với mục tiêu thực hiện cùng một lúc.
Thành phố thông minh, thành phố chuyển đổi số, thành phố xã hội số.
Cũng theo giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Khương, người Việt Nam ở Singapore.
Thành phố cần định vị chiến lược là địa phương đi hàng đầu và sâu rộng về chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh và phát triển đô thị bền vững, đặc biệt là nhà ở xã hội.
Giao thông công cộng, y tế, môi trường và giáo dục.
Giáo sư Hà Tôn Vinh, chuyên gia tài chính quốc tế người Việt Nam ở Mỹ cho rằng.
Thành phố và doanh nghiệp cần đẩy mạnh chủ trương các chính sách số hóa thông tin.
Và dịch vụ công ích, gia tăng các chương trình và hoạt động chuyển đổi số.
Giúp đưa các dịch vụ công ích đến gần với mục tiêu chính quyền số.
Đề ra các gói thầu chuyển đổi số để cho khu vực tư nhân đảm nhận và hoàn thành.
Phát biểu tại hội nghị, ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chia sẻ.
Việc thành phố trở lại bình thường mới sẽ đối diện với nhiều vấn đề.
Qua hội nghị này, lãnh đạo thành phố kỳ vọng từ các ý kiến góp ý của đội ngũ chuyên gia.
Trí thức, doanh nhân kiều bào sẽ đề ra các giải pháp thiết thực nhằm hồi phục nhanh nền kinh tế.
Đảm bảo an toàn xã hội và phát triển thành phố theo hướng bền vững toàn diện.
Công văn nêu rõ, để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế tổ chức hội nghị với các chuyên gia.
Các nhà khoa học trong tháng 12 năm 2021 để có giải pháp ngăn chặn, kiểm soát.
Đẩy lùi các trường hợp nhiễm covid mười chín chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, Văn phòng Chính phủ cũng ban hành công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo các biện pháp đẩy nhanh chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Báo cáo số lượng tiêm vaccine phòng covid mười chín trong tháng mười hai này để tiêm đủ so với nhu cầu.
Việc triển khai xã hội hóa thuốc điều trị COVID-19 và đưa vào bình ổn giá.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Phong tỏa hẹp nhất có thể và truy vết xét nghiệm rộng là mục tiêu mà Đà Nẵng kiên định triển khai.
Khi phát hiện ca mắc mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên, số ca mắc trong khu vực phong tỏa tại một số quận như là Liên Chiểu.
Sơn Trà liên tục được ghi nhận.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm chéo, dịch bệnh có thể bùng phát trên diện rộng.
Do đó, công tác kiểm tra, xử phạt bên trong và ngoài khu vực phong tỏa.
Cần phải được duy trì thực chất và có hiệu quả.
Khu vực này là một trong số điểm nóng Covid-19 vùng cấp độ 4 trên địa bàn xã Hòa Sơn.
Chỉ trong một ngày, số F tại khu dân cư này tiếp tục phát sinh.
Vì liên quan đến dịch tễ tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Chính quyền địa phương phải kích hoạt ngay tổ Covid.
Cộng đồng túc trực 24 trên 24 giờ để giám sát các trường hợp F1 nguy cơ cao.
Bởi đây là địa bàn nông thôn, phức tạp về địa hình, dễ lây chéo trong khu phong tỏa.
Đa số người dân là sống địa bàn nông thôn, người thân, gia đình họ hàng là ở gần sát với nhau.
Cho nên là việc phòng chống dịch đối với các trường hợp mà người ở chung với nhau.
Rồi nhiều thế hệ, cho nên là cái nguồn lây là nó khó kiểm soát.
Phối hợp với lại cấp ủy chi bộ.
Ban nhân dân thôn và tổ Covid cộng đồng của các thôn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp như là giám sát F1, F0 mà được điều trị tại nhà.
Và tuyên truyền nhắc nhở các trường hợp buôn bán để đúng theo quy định về phòng chống dịch.
Và cũng đồng thời cũng ra quân vừa đi tuyên truyền vừa nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm.
7 ngày qua, Đà Nẵng đã ghi nhận hơn 1.000 ca bệnh Covid-19 tại 7 trên 7 quận huyện.
Trong đó nhiều chuỗi lây nhiễm đã qua 8 chu kỳ. Liên Chiểu, Hòa Vang, Sơn Trà là các quận có nhiều ca lây nhiễm nhất, chủ yếu là công nhân.
Xác định thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, các địa phương thực hiện phong tỏa hẹp nhất có thể.
Tiến hành xét nghiệm rộng theo chu kỳ, đồng thời thực hiện khóa chặt khu vực vùng đỏ.
Tuyệt đối không để người từ vùng dịch, vùng nguy cơ cao đến những vùng khác.
Chúng tôi thiết lập cái vùng đỏ, vùng nguy hiểm này để hạn chế cái việc người dân ra vào trong cái vùng đỏ này.
Từ đó chúng tôi sẽ tiếp tục bóc tách những F0, F1, F2.
Không cho người dân ở từ ngoài vào cũng như là người dân từ trong này ra.
Hiện tại là nếu mà có những.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản và sẽ phối hợp với công an phường xử lý nghiêm những trường hợp này.
Đồng thời thì chúng tôi cũng tuyên truyền người dân là không được ra khỏi nhà.
Đến ngày 14 tháng 12, Đà Nẵng hiện có 292 điểm phong tỏa với 291 điểm liên quan đến các ca nhiễm Covid-19.
Với chủ trương khoanh vùng hẹp, giám sát chặt được xem là giải pháp phù hợp.
Đà Nẵng cũng kiện toàn và phát huy vai trò của tổ Covid cộng đồng trong việc tuyên truyền, nhắc nhở.
Người dân chấp hành quy định phòng dịch, đồng thời đẩy mạnh việc xử phạt đối với những cá nhân.
Tổ chức doanh nghiệp không tuân thủ biện pháp phòng dịch bằng nhiều hình thức khác nhau.
Từ khoảng một tuần nay thì thủ đô Hà Nội, số ca mắc COVID-19 liên tục tăng và phá các kỷ lục ca bệnh trước đó.
Đáng chú ý là vào ngày 13 tháng 12 thì Hà Nội đã dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới với 1.000 ca.
1/3 trong số này là ca cộng đồng.
Theo đó, để sẵn sàng cho mọi tình huống, đối với những trường hợp F nhẹ không triệu chứng.
Những gia đình không đủ điều kiện cách ly tại nhà thì F sẽ được điều trị tại các trạm y tế lưu động.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động, thu dung và điều trị F nhẹ không triệu chứng.
Ngoài ra, Hà Nội cũng vừa ban hành hướng dẫn phân tầng điều trị COVID-19 lần thứ tư.
Cụ thể, tầng thứ hai dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Về tầng thứ ba, điều trị bệnh nhân nặng, nguy kịch, có Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đang chuyển đổi công năng thành trung tâm hồi sức covid mười chín.
Bộ Y tế cũng vừa cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Theo Bộ Y tế, để thích ứng tình hình mới và bảo đảm an toàn linh hoạt.
Phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương.
Sở Y tế căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn của Bộ Y tế nhằm xác định ca bệnh.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay 15 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết là trong ngày đã có 2.992 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.822 ca.
Số bệnh nhân tử vong trong 24 giờ qua là 283 ca.
Trong ngày hôm nay có 15.527 ca mắc COVID-19 mới tại 61 tỉnh thành phố.
còn tại hà nội trong hai mươi bốn giờ qua ghi nhận một ba trăm năm mươi bảy ca bệnh
357 ca bệnh.
Trong đó cộng đồng là 611 ca.
Tại khu cách ly là 609, còn khu phong tỏa là 130.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.